Chiều qua ngày 15 tháng 11, bão số 13 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau khi mưa ngớt thì nhiều hộ gia đình tại các điểm tránh trú đã trở về nhà.
Tuy nhiên thì vẫn còn nhiều hộ dân phải ở lại.
Bởi sau bão thì nước dâng cao gây ngập một số tuyến đường cùng với nguy cơ sạt lở đất.
Hiện chính quyền địa phương và các đơn vị chức năng của tỉnh Quảng Bình.
Đang tập trung ổn định cuộc sống của người dân sau cơn bão.
Bão đã tan, mưa đã ngớt.
Tuy nhiên gia đình ông Nguyễn Văn Tâm cùng 35 người dân tại điểm tránh trú nhà mẫu giáo Nam Dinh.
Thị trấn nông trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vẫn chưa thể về nhà.
Tuyến quốc lộ 9E đường vào khu vực Ba Rền vẫn đang bị chia cắt do nước ngập và chảy xiết.
Để giúp người dân khắc phục hậu quả sau bão.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Bình điều động gần 400 cán bộ, chiến sĩ, quân dân hỗ trợ đưa bà con trở về nhà từ các điểm tránh trú bão.
Đồng thời hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, sửa sang lại.
bộ chỉ huy quân sự tỉnh quảng bình điều động gần bốn trăm linh cán bộ
chiến sĩ quân dân hỗ trợ đưa bà con trở về nhà từ các điểm tránh chú bão

bộ chỉ huy quân sự tỉnh quảng bình đã đưa ra một bộ truyền thông báo
Cũng đang chỉ đạo các địa phương khẩn trương giúp người dân khắc phục hậu quả mưa bão để sớm ổn định cuộc sống.